Thưa quý vị và các bạn, hơn 10 triệu hội viên Hội người cao tuổi Việt Nam.
Hầu hết là những người có trí tuệ, kinh nghiệm, có bản lĩnh và là lực lượng quan trọng có uy tín.
Có sức ảnh hưởng lớn trong sự nghiệp giữ nước và dựng nước.
Các thế hệ người cao tuổi luôn là tấm gương sáng trong các phong trào cách mạng của Đảng.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đây là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị toàn quốc biểu dương điển hình tiên tiến người cao tuổi.
trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Được diễn ra vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Qua 5 năm thực hiện chương trình phối hợp hành động trong công tác phòng chống tội phạm.
Và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giữa Bộ Công an và Hội người cao tuổi.
Đã triển khai hiệu quả công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Chủ động phòng ngừa, tích cực tham gia đấu tranh với các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Cung cấp cho lực lượng công an trên 196.000 nguồn tin.
Giá trị, vận động người tham gia quản lý giáo dục, cảm hóa những người vi phạm pháp luật.
Tại gia đình và cộng đồng dân cư.
Hàng năm, lực lượng công an các cấp triển khai kế hoạch phòng chống tội phạm.
Gắn với phong trào thi đua tuổi cao gương sáng của hội người cao tuổi ở các địa phương.
Qua đó đã xây dựng nhiều mô hình điển hình tiên tiến, khẳng định mối quan hệ hiệu quả.
Phối hợp giữa lực lượng công an và người cao tuổi.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Người cao tuổi đã và đang có nhiều đóng góp quan trọng trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Như lời Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nói, tuổi cao, trí càng cao.
Trong đó, chương trình phối hợp chặt chẽ giữa Bộ Công an và Trung ương Hội Người cao tuổi.
Giai đoạn 2016-2021 đã tạo sự đồng thuận thống nhất.
Các mô hình câu lạc bộ người cao tuổi tự quản, tổ an ninh nhân dân phòng chống tội phạm.
Tệ nạn xã hội, bảo đảm an toàn giao thông đã góp phần quan trọng giữ gìn an ninh trật tự ở cơ sở.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, để phát huy vai trò người cao tuổi thực sự là vốn quý của dân tộc.
Là lực lượng quan trọng của đất nước, là rường cột của gia đình và xã hội Việt Nam.
Thời gian tới, lực lượng công an và hội người cao tuổi cần tiếp tục đổi mới nội dung.
Hình thức, chương trình phối hợp, tính sáng tạo, dân chủ của hội viên và nhân dân tham gia đảm bảo an ninh trật tự. Tôi mong muốn lực lượng công an, hội người cao tuổi tiếp tục gắn kết, phối hợp chặt chẽ, hiến kế, đề xuất các cái giải.
Lãnh đạo, chỉ đạo mang tính chiến lược trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Cùng với đó, tuyên truyền vận động nhân dân chấp hành các chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tham gia giải quyết, hòa giải các mâu thuẫn trong nhân dân, xây dựng nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến.
Trong hoạt động có hiệu quả, nhất là các mô hình tự phòng, tự quản, tự hòa giải tại cơ sở.
Với mục tiêu góp sức cùng lực lượng công an và cả hệ thống chính trị tham gia giữ gìn cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng với sự đồng hành, phối hợp giúp đỡ của người cao tuổi các cấp.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc sẽ có bước phát triển mới, là cơ sở quan trọng xây dựng thế trận lòng dân.
Thế trận an ninh nhân dân gắn với thế trận quốc phòng toàn dân trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao tặng kỷ niệm chương của Bộ Công an cho các cá nhân.
Và trao tặng nhiều phần thưởng cao quý cho các điển hình tiên tiến người cao tuổi.
trong phòng trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Trước đó vào sáng nay, 139 điển hình tiên tiến người cao tuổi trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Giai đoạn 2016-2021 đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Xác định công tác đảm bảo an ninh trật tự phải gắn liền với phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhiều năm qua, lực lượng công an và Hội người cao tuổi các cấp thường xuyên ký kết các chương trình phối hợp hoạt động.
Thông qua những việc làm cụ thể, người cao tuổi đã phát huy vai trò tuổi cao gương sáng.
Trở thành những tấm gương tiêu biểu, hạt nhân trong hoạt động phong trào ở cơ sở.
Thôn Sơn Trung, xã Bình Định, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Một tổ liên gia tự quản về an ninh trật tự được xây dựng ở 11 khu dân cư.
Dưới sự điều hành của những người cao tuổi, các tổ liên gia tự quản đã phối hợp với lực lượng công an.
Làm tốt công tác tuyên truyền chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tình hình an ninh trật tự nhờ đó mà có nhiều chuyển biến tích cực.
Tội phạm cướp giật, trộm cắp tài sản, cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng không còn xảy ra.
Mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân được hòa giải ngay từ cơ sở. Cái tổ dân cư tự quản là có cái.
Vai trò của người cao tuổi tham gia là tổ trưởng, tổ phó của cái tổ tự quản đó.
Và đặc biệt là với cái tính tiền phong gương mẫu của người cao tuổi.
Thì người cao tuổi đã nêu gương sáng trong cái việc là ứng xử trong gia đình.
Rồi thì là trong cộng đồng dòng họ để là những cái tấm gương cho các thế hệ khác là noi theo.
Đặc biệt là cái việc giữ gìn đoàn kết trong cái nội bộ dân cư.
Đây cũng là một trong những nền tảng để phát huy cái sức mạnh toàn dân đối với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhiều năm qua.
Lực lượng công an và hội người cao tuổi các cấp xây dựng và duy trì hiệu quả các mô hình điển hình về người cao tuổi.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vận động các cụ còn khỏe mạnh, có uy tín, kinh nghiệm, tích cực tham gia công tác xã hội.
Làm nòng cốt trong hoạt động của các mô hình tự quản, tự phòng về an ninh trật tự.
Gia đình, con cháu, dòng họ của mình không vi phạm pháp luật.
Là người có tuổi phối hợp và làm rất là tốt cái công tác này.
Nên là cũng đã góp phần cho cái việc giữ gìn an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn của huyện Cư Mờ Ga.
Và cũng đã phối hợp và giúp cho công an để nắm được cái thông tin.
Tóc đã bạc nhưng lòng nhiệt huyết của các cụ vẫn còn vẹn nguyên.
Không quản ngày đêm, luôn hăng hái tích cực tuyên truyền, vận động nhân dân chấp hành pháp luật.
Sự phối hợp hiệu quả giữa công an và người cao tuổi có uy tín đã khoác áo mới.
Bình yên cho những địa bàn từng là điểm nóng phức tạp về an ninh.
Trách nhiệm của một người đảng viên mà mình sống trong khu dân cư thì mình cố gắng làm nào để cho cái khu.

thì mình cố gắng làm nào để cho cái khu vực mình đang ở cho nó yên tĩnh
bình an trong gia đình và bình an trong cụm dân cư bình an trong tổ dân phố

Hay đánh rơi. Tuy nhiên hiện nay, việc thông tin cá nhân, thông tin cư trú của người dân đã có trong cơ sở dữ liệu chuyên ngành được kết nối chia sẻ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư thì công dân không cần phải.
Đại La về nút giao phố Lê Thanh Nghị thì bất ngờ lao vào 10 xe máy đang đứng bên đường.
Những người bị đâm chủ yếu là đang dừng chờ đón con ở ven đường.
Tại hiện trường có 5 xe máy bị hư hỏng nặng, một số phương tiện bị nhẹ đã rời khỏi hiện trường.
Đã có một người bị thương nặng được đưa đi cấp cứu, còn lại các nạn nhân khác chỉ bị thương nhẹ.
Nhận được tin báo, công an phường Bạch Mai đã lập tức có mặt tại hiện trường.
Phân luồng chống ủn tắc giao thông và phối hợp cùng với lực lượng chức năng bảo vệ hiện trường.
Điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Ngày hôm nay, một công ty bên trong khu công nghiệp Hải Sơn, xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Đã xảy ra cháy, gây thiệt hại lớn về tài sản.
Các đơn vị chức năng có liên quan đã túc trực nhiều giờ để khống chế vụ cháy, giảm thiệt hại cho doanh nghiệp.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ sáng ngày hôm nay.
Người dân thấy lửa khói bốc ra từ bên trong.
Một công ty nằm trên đường số 6, khu công nghiệp Hải Sơn, xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Đám cháy sau đó bùng phát mạnh, công tác chữa cháy tại chỗ bất thành.
Lực lượng chữa cháy tỉnh Long An đã điều nhiều xe cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để tiến hành chữa cháy.
Sau nhiều giờ, đến 12 giờ trưa cùng ngày, đám cháy vẫn bùng cháy dữ dội và có nguy cơ lan sang các khu vực xung quanh.
Để đảm bảo an toàn, một số nhà xưởng, công ty lân cận đã cho công nhân tạm nghỉ, di tản ra phía ngoài.
Phần lớn mái tôn nhà xưởng công ty cháy đã bị đổ sập.
Các tuyến đường xung quanh vụ cháy công ty trong khu công nghiệp được lực lượng chức năng phong tỏa phục vụ cho công tác chữa cháy.
Xe cứu hỏa liên tục tiếp nước. Vụ cháy đã khiến cho nhiều tài sản bên trong công ty bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, từ nhiều năm nay, cứ mỗi dịp cuối năm thì tình hình tội phạm.
Vi phạm pháp luật liên quan đến pháo nổ.
Lại diễn ra phổ biến tại hầu hết các địa phương trong cả nước.
Bắc Giang được đánh giá là một trong những địa bàn trọng điểm phức tạp về tình hình mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng trái phép pháo nổ.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão.
Công an tỉnh Bắc Giang đã tăng cường công tác phòng ngừa, kịp thời phát hiện xử lý nhiều vụ vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Ghi nhận của phóng viên ANTV về công tác này tại một số địa phương của tỉnh Bắc Giang.
Mới đây, tổ công tác công an huyện Lục Ngạn đã bắt quả tang đối tượng Mai Văn Thêm.
Chú tại thị trấn Chủ, đang trên đường vận chuyển pháo nổ.
Mở rộng điều tra, tổ công tác phát hiện và thu giữ nhiều dụng cụ liên quan đến việc sản xuất pháo nổ như thuốc pháo.
Vỏ pháo màu hồng, máy cắt pháo, máy trộn thuốc pháo.
Qua cái việc mà tuần tra kiểm soát và bắt giữ các đối tượng.
Có liên quan đến hành vi tàng trữ vận chuyển thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lục Ngạn.
Đã đấu tranh và mở rộng, tiến hành khám xét và phát hiện hai cơ sở có liên quan đến việc sản xuất pháo.
Tại huyện Việt Yên, lực lượng công an cho biết từ khi dịch COVID-19 bùng phát.
Các đường mòn lối mở ở biên giới bị chặn lại, không thể vận chuyển pháo.
Các đối tượng buôn bán pháo lợi dụng chính sách xuất nhập khẩu hàng nông sản giữa Việt Nam và Trung Quốc để vận chuyển pháo.
Các đối tượng thường xuyên là tìm những phương thức mới nhất để mà thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Các đối tượng đóng hàng hóa vào thùng hoa quả, nhập khẩu thông quan về cái hình thức luồng vàng.
Về địa phương rồi các đối tượng cũng sẽ chia lẻ ra, cũng không đổ hàng một chỗ và đổ các cái địa điểm theo như tính toán của các đối tượng.
Cùng với việc tăng cường.
Tập trung đấu tranh phòng chống hiệu quả đối với hành vi mua bán, tàng trữ pháo nổ.
Công an các địa phương cũng tích cực tuyên truyền vận động, phổ biến giáo dục pháp luật nhằm tạo chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức.
Loại bỏ suy nghĩ lạc hậu cho rằng pháo Tết trong dịp lễ Tết mang lại may mắn và nâng cao ý thức chấp hành pháp luật về quản lý sử dụng pháo cho cán bộ và nhân dân.
Lãnh đạo công an huyện đã giao cho đội cảnh sát kinh tế, đội cảnh sát hình sự là hai đội chủ công để tuyên truyền vận động và có những cái kế hoạch đấu tranh triệt phá những cái loại tội phạm này.
Đặc biệt vừa thời gian vừa qua là lực lượng cảnh sát kinh tế đã bắt giữ nhiều vụ buôn bán, tàng trữ, vận chuyển pháo nổ.
Đặc biệt là trong đó có một vụ sản xuất ngay tại địa phương thu được cũng tương đối là nhiều.
Trước cái thực trạng đấy là công an huyện đã luôn luôn tuyên truyền vận động bà con là nghiêm cấm dưới mọi hình thức không được buôn bán vận chuyển.
Tàng trữ sử dụng pháo nổ trước, trong và sau khi Tết.
Chủ động triển khai sớm, đồng bộ, quyết liệt các giải pháp nhằm huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị và toàn dân tham gia phòng ngừa.
Phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi nhập lậu, sản xuất, buôn bán, tàng trữ, sử dụng trái phép các loại pháo.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ nhân dân vui Tết đón xuân Quý Mão 2024.